Đối tượng bị truy nã Huỳnh Thành Phát, trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cũng vừa bị lực lượng công an bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 27 tháng 1 năm 2023, Phát đã lén mở cửa phòng trọ nhà hàng xóm để lấy trộm hai máy laptop và bộ máy vi tính để bàn, sau đó đem bán được 10 triệu đồng.
Khi bị công an xã Phú Quế, huyện Long Hồ mời đến làm việc, Phát đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cơ quan công an đã thu hồi tài sản và kết luận định giá tài sản có tổng giá trị hơn 32 triệu đồng.
Vào ngày 4 tháng 8 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phát.
Tuy nhiên quá trình điều tra, xác minh thì Phát không có mặt ở địa phương.
Vào ngày 22 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đã ra quyết định truy nã đối với Phát.